Tối nay vào lúc 20 h đến 21 h, chương trình trao học bổng Quỹ hạt giống Việt năm 2000.
Do báo Nhân dân tổ chức trao tặng sẽ chính thức diễn ra.
Hiện nay mọi công tác chuẩn bị đã hoàn tất.
Được thành lập từ năm 2012, Quỹ Hạt giống Việt là quỹ hỗ trợ tài năng cấp quốc gia đầu tiên.
Do báo Nhân dân sáng lập nhằm thúc đẩy phong trào xây dựng xã hội học tập.
Giúp nâng cao chất lượng công tác phổ cập trung học cơ sở tại địa bàn phường xã trong cả nước.
Góp phần thực hiện đường lối, quan điểm, chủ trương, biện pháp của Đảng, Nhà nước và ngành giáo dục.
Về hoạt động giáo dục đào tạo, giúp xã hội nhận thức đầy đủ mục tiêu, nhiệm vụ.
Và con đường phát triển giáo dục của đất nước.
Quỹ hạt giống Việt năm nay sẽ trao 1.300 suất học bổng cho 1.300 em học sinh.
Của 13 tỉnh thành khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Chương trình sẽ là nguồn động viên, khích lệ cho các em học sinh.
Đồng thời cùng với sự tham gia của các nghệ sĩ nổi tiếng, nghệ sĩ nhân dân Thu Huyền.
Nghệ sĩ ưu tú Vân Khánh, ca sĩ Đoan Trang, ca sĩ Đức Tuấn.
Hứa hẹn sẽ là một chương trình nhiều ý nghĩa được sự tài trợ của Ngân hàng Bưu điện Liên Việt.
Sẽ được chính thức diễn ra vào lúc 20 giờ tối nay tại hội trường Rùa, trường Đại học Cần Thơ.
Và được truyền hình trực tiếp trên kênh Truyền hình Nhân dân, truyền hình Vĩnh Long 2.
và các đài truyền hình trong khu vực.